Trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Hà Giang có mưa rào và dông trên diện rộng, gây thiệt hại nặng nề tại các huyện Quang Bình, Xín Mần và Vị Xuyên.
Theo ghi nhận, nhiều tuyến đường giao thông liên bản, liên xã, tỉnh lộ và quốc lộ đã bị hư hại do mưa lũ.
Mưa to kéo dài kèm theo mưa lũ cũng đã gây sạt lở gần 70 ngôi nhà bị hư hỏng.
Hàng chục gia đình phải di chuyển khẩn cấp đến nơi ở mới, ba người bị thương.
Ước tính tổng thiệt hại do mưa lũ gây ra tại Hà Giang là khoảng 22 tỷ đồng, riêng huyện Xín Mần thiệt hại khoảng hơn 20 tỷ đồng.